Tối 20 tháng 7 tại huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa, đêm gala Giọt Hồng Xứ Thanh cùng lễ khai mạc chương trình Hành trình đỏ kết nối dòng máu Việt lần thứ 7 và tôn vinh người hiến máu tiêu biểu năm 2019 đã được tổ chức thành công tốt đẹp.
Tổ chức tại Thanh Hóa với các hoạt động như tuyên truyền về hiến máu tình nguyện và bệnh tan máu bẩm sinh, tặng quà cho hộ nghèo, gia đình chính sách tại huyện Đông Sơn, tổ chức ngày hội hiến máu tình nguyện. Sự kiện phát đi lời kêu gọi các tầng lớp nhân dân trong tỉnh Thanh Hóa có điều kiện về sức khỏe hãy tham gia hiến máu nhắc lại nhiều lần, bởi mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại. Tại đêm gala, 35 tập thể, 10 gia đình.
Và 63 cá nhân được tôn vinh vì có nhiều đóng góp trong phong trào hiến máu tình nguyện, thực hiện tốt chương trình Hành trình đỏ trong nhiều năm qua, tích cực trong công tác tuyên truyền vận động cũng như trực tiếp tham gia hiến máu tình nguyện nhiều lần.